Phát biểu tại hội nghị tổng kết năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ nhiều sáng kiến ưu tiên của Việt Nam.
Đã trở thành tài sản chung của ASEAN.
Chúng ta đã có những đóng góp quan trọng, trưởng thành và trở thành một trong những thành viên nòng cốt.
Dẫn dắt, xây dựng và xác định các luật chơi trong ASEAN và khu vực.
Cùng dự có Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và Chánh án Tòa nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Thủ tướng bày tỏ bằng ý chí kiên cường, quyết tâm cao, hành động mạnh mẽ của cả cộng đồng ASEAN.
Sự hợp tác hiệu quả của các đối tác và tay lái vững vàng của thuyền trưởng Việt Nam.
Đến hôm nay, nhìn lại, chúng ta cùng tự hào tuyên bố.
Năm Chủ tịch ASEAN 2020 đã thành công toàn diện, trọn vẹn và thực chất.
Trong thắng lợi chung của năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Chúng ta càng thêm tự hào.
Về thành công của Đại hội đồng Liên nghị viện các nước ASEAN IPA 41.
Và của Hội nghị Hội đồng Chánh án các nước ASEAN lần thứ 8.
Tất cả thể hiện hình ảnh một nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa vững mạnh với người dân là trung tâm.
Thủ tướng khẳng định tinh thần chủ đề năm hai nghìn.
ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng là kịp thời và phù hợp.
Dưới sự dẫn dắt của Việt Nam.
ASEAN đã thực sự linh hoạt và chủ động thích ứng với các biến động của thời cuộc.
Vai trò uy tín quốc tế của Việt Nam, của ASEAN ngày càng được coi trọng, nâng cao.
Là minh chứng sống động cho vai trò tầm quan trọng của đoàn kết, hợp tác trước những cơ hội thách thức.
Đặc biệt là sức sống, giá trị của hợp tác và cơ chế đa phương.
Nhìn lại năm 2020, tầm vóc, bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam được thể hiện một cách toàn diện, rõ nét.
Một lần nữa, dấu ấn của Việt Nam được ghi đậm trong quá trình hơn
Năm phát triển của ASEAN, từ chủ đề rất đúng và trúng là ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Với cách đề xuất những ưu tiên, ý tưởng, sáng kiến cho đến phương thức chuẩn bị.
Chủ trì điều hành các hội nghị, soạn thảo các văn kiện và công tác tuyên truyền quảng bá.
Những nỗ lực và vai trò dẫn dắt của Việt Nam nhìn lại năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng chỉ ra một số bài học quý, đó là bài học về sự chỉ đạo tổng thể.
Thống nhất và theo dõi sát sao của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Đối với các hoạt động đối ngoại quốc gia, nhất là năm Chủ tịch ASEAN 2020. Bài học về phát huy sức mạnh của hệ thống chính trị, các cơ quan, bộ, ngành, doanh nghiệp, các tổ chức xã hội và người dân đóng góp cho thành công năm Chủ tịch ASEAN. Nổi bật là phối hợp hiệu quả với các cơ quan chính phủ, quốc.
Trong thành công IPA ASEAN 2020 là bài học về phát huy bản sắc ngoại giao Việt Nam và trường phái ngoại giao Hồ Chí Minh. Đó là luôn vững vàng bản lĩnh, kiên trì, kiên định mục tiêu, nguyên tắc, song hết sức linh hoạt về sách lược. Thủ tướng nhấn mạnh thành công toàn diện vang dội của năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Là một đỉnh cao thắng lợi mới của đường lối đối ngoại đa phương của Đảng.
Đúng như lời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nêu.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Điều này như tiếp thêm sinh khí mới để chúng ta tự tin và chủ động.
Tiếp tục thắng lợi tiến trình hội nhập quốc tế sâu rộng và hiệu quả.